Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay thứ hai ngày 22 tháng 4, bản tin mở đầu với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm.
Và lạm dụng chức vụ quyền hạn gây thiệt hại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á hơn 3.000 tỷ đồng.
Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm.
Và lạm dụng chức vụ quyền hạn gây thiệt hại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á hơn 3.000 tỷ đồng.
Liên quan tới nhiều cựu lãnh đạo Ngân hàng Đông Á và Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm.
Tuy nhiên, do nhiều bị cáo, luật sư và những người có liên quan trong vụ án này vắng mặt tại phiên tòa.
Sáng ngày 22 tháng 4 không thể đảm bảo việc xét xử nên hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên phúc thẩm.
Sơ thẩm, Trần Phương Bình, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á nhận mức án chung thân cho cả hai tội danh.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyễn Thị Kim Xuyến, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á, nhận 30 năm tù.
Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm bị tuyên 17 năm tù về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt 203 tỷ đồng của Ngân hàng Đông Á.
Tổng hợp án phạt 8 năm tù của vụ án làm lộ bí mật nhà nước trước đó, Vũ bị tuyên phạt 25 năm tù.
Bộ Công Thương đã ban hành quyết định điều tra áp dụng biện pháp chống bán phá giá đối với một số sản phẩm ván gỗ công nghiệp Thái Lan và Malaysia nhập khẩu vào Việt Nam.
Vụ việc được khởi xướng điều tra do 4 công ty đại diện cho ngành sản xuất ván gỗ công nghiệp Việt Nam đã cáo buộc các sản phẩm ván gỗ công nghiệp nhập khẩu từ Thái Lan và Malaysia.
Đã và đang bán phá giá.
Vào thị trường Việt Nam với biên độ phá giá từ 18,59% đến 50.
Đồng thời, theo các công ty này, việc bán phá giá này là nguyên nhân chính gây ra thiệt hại đáng kể cho ngành sản xuất ván gỗ công nghiệp của Việt Nam.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với các cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy số lượng lớn mỹ phẩm và thực phẩm không rõ nguồn gốc thu giữ trên địa bàn trong thời gian qua.
Chỉ trong thời gian ngắn, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Lào Cai phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng đã phát hiện và xử lý hơn 5 vụ, bắt giữ số lượng lớn mỹ phẩm, thực phẩm.
Cụ thể, đã tiến hành lập biên bản với 5 cơ sở sản xuất kinh doanh trên địa bàn thành phố Lào Cai, thu giữ hơn 4.000 mỹ phẩm các loại, gồm mặt nạ dưỡng da và dưỡng môi, son môi, phấn trang điểm, dung dịch dưỡng da và thuốc nhuộm tóc, cùng với đó là hơn 14.600 que kem.
Và gần 200 kg vịt đông lạnh. Toàn bộ số hàng trên đều không xuất trình được giấy tờ mua bán hợp pháp và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngày 19 tháng 4, Công an tỉnh đã thành lập hội đồng tiêu hủy và tiến hành tiêu hủy số mỹ phẩm, thực phẩm trên theo đúng quy định của pháp luật.
Tiến hành kiểm tra cơ sở mua bán tôm nguyên liệu của bà Phùng Thị Quyên, ngụ ấp 3, xã Phong Thạnh Tây A, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Vào lúc 12 h 35 phút trưa ngày hôm qua 21 tháng 4, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Hình sự kinh tế ma túy công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu phối hợp với công an xã Phong Thanh Tây A.
Đã bắt quả tang 4 nhân công đang thực hiện hành vi đưa tạp chất vào tôm sú nguyên liệu.
Tại hiện trường có tổng số gần 30 kg tôm sú đã được bơm tạp chất. Qua kết quả kiểm tra của Chi cục Quản lý chất lượng nông lâm sản và thủy sản.
Thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bạc Liêu, thì tạp chất được đưa vào số tôm trên là chất CMC.
Tại đây, lực lượng chức năng còn phát hiện 4 chậu nhựa dùng để đựng tạp chất CMC, 4 ống bơm kiêm tiêm y tế, 20 kg tạp chất CMC và một số tăng vật khác có liên quan.
Qua làm việc ban đầu, bà Phùng Thị Quyên thừa nhận hành vi thuê 4 nhân công đến địa điểm mua bán tôm của bà để bơm tạp chất vào tôm sú.
Với tiền công là 15.000 đồng một giờ. Số tạp chất CMC, chậu nhựa là của bà Quyên cung cấp cho công nhân để đưa tạp chất vào tôm.
Từ tháng 5 tới sẽ có thêm một loại vaccine 5 trong 1 mới vào chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Theo Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế đưa vaccine mới này vào sử dụng trong chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia, nhưng trước hết làm ở quy mô nhỏ.
Theo kế hoạch, loại vaccine này sẽ được thí điểm triển khai tại 5 tỉnh, thành phố thuộc 4 khu vực địa lý, riêng ở miền Bắc sẽ có 2 tỉnh.
Sau khi triển khai ở quy mô nhỏ, Bộ Y tế sẽ tiến hành đánh giá, triển khai tiêm đại trà vào cuối năm 2019. Trước đó, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết đây là loại vaccine 5 trong 1 có thành phần kháng nguyên, tương tự các vaccine Quinvaxem, Combifi đã và.